Năm 2017 được toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta kỳ vọng là một năm đổi mới mạnh mẽ trong công tác xây dựng và chỉnh đốn Đảng.
Năm nay, từ các bộ ban ngành đến các địa phương sẽ quyết tâm xây dựng một chính phủ kiến tạo, phát triển mạnh mẽ hơn nữa trong kinh tế và hội nhập sâu rộng với nền kinh tế thế giới.
Tôi mong đồng chí đồng bào ra sức nỗ lực trên cương vị của mình để thực hiện thành công các mục tiêu mà chúng ta đã đề ra.
Đoàn kết, phấn đấu để đất nước ta ngày càng phồn vinh, nhân dân ta ngày càng có cuộc sống tốt đẹp hơn.
Có thể nói là kinh tế của Việt Nam, các cái doanh nghiệp của chúng ta, các ngành hàng của chúng ta đang đều có những cái cơ hội có thể nói là rất là ổn định và cũng có thể là theo một con đường rất là nhất quán trong hội nhập với thế giới, trong tiếp cận với những thị trường lớn của thế giới.
Với một cái mục tiêu phấn đấu năm 2017, tốc độ tăng trưởng của ngành về GDP là từ 2,5 cho đến 2,8% so với năm 2016 và tập trung 10 mặt hàng xuất khẩu giá trị 1 tỷ đô trở lên.
Với cái tiến trình hội nhập được mở rộng thì cái môi trường kinh doanh của Việt Nam sẽ trở nên thuận lợi hơn, an toàn hơn cho các cái nhà doanh nghiệp.